Hiện tại đã có 48 tỉnh thành đã cho phép xe khách liên tỉnh hoạt động trở lại.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì loại hình này công tác phòng chống dịch được chú trọng ngay từ đầu.
Để người dân có thể yên tâm đi lại, thu hút nguồn lao động về thành phố để phục hồi phát triển kinh tế.
Tại tp hcm, từ ngày 20 tháng 10, các chốt kiểm soát đã bỏ kiểm tra giấy xét nghiệm âm tính với Covid 19.
Tạo điều kiện để người dân vào thành phố.
Trên các tuyến xe khách, công tác phòng chống dịch được thực hiện nghiêm ngặt.
Nhân viên nhà xe phải tiêm đủ hai mũi vaccine, hành khách trên xe cũng phải có giấy xét nghiệm âm tính mới được phục vụ.
Tôi thấy là rất an tâm là khi mà cái công tác phòng chống dịch khi di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh khác.
Rất là an tâm, phải tiêm đủ hai mũi vaccine và có giấy xét nghiệm âm tính và rất là an toàn.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ quy định các tỉnh thành phố xác định cấp độ dịch trên địa bàn.
Tuy nhiên, việc công bố cấp độ dịch tại các địa phương còn chưa kịp thời.
Đến nay mới chỉ có một số tỉnh thành phố công bố nên dẫn đến việc tổ chức hoạt động vận tải hành khách.
Tại địa phương còn lúng túng, gây khó khăn trong việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Tương ứng với hoạt động vận tải theo quy định.
Ở thành phố là vì mức độ chống dịch, nhất là mức độ dịch là cao nhất rồi.
Hiện nay vùng vàng hay vùng cam thì mình cũng chưa xác định chính thức.
Nhưng mà mình là cao nhất rồi, thành ra là gần như các tỉnh khác.
Đến đây thì mình welcome hết, mình cũng không có gì nó nặng nề.
Mình về thành một cái địa phương khác là người ta nói dùng từ là hơi hơi người ta rất nhạy cảm, người ta rất ngại.
Thành ra là rất là khó để cái chuyện này thì chỉ mong là các địa phương khi cái quy định Bộ Giao thông bây giờ là rõ rồi.
Là có đầy đủ rồi, 10906 ngày 16 tháng 10 đấy là rõ hết rồi, quy định là không cần thiết phải xét nghiệm.
Trừ những khu vực là cao thôi.
Nhưng mà các địa phương đâu đồng ý, thậm chí mà có những địa phương ví dụ là mình đã xét nghiệm rồi.
Về vẫn phải bắt cách ly chứ thứ rồi thì làm sao mà người hành khách người ta dám đi.
Như vậy, ngoài việc siết chặt kiểm tra công tác phòng chống dịch trên xe khách liên tỉnh.
Thì các địa phương cũng cần công bố kịp thời cấp độ dịch để thống nhất tổ chức hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Các tỉnh thành cũng cần khẩn trương tiêm vaccine cho lái xe, nhân viên phục vụ và cán bộ nhân viên tại bến xe, trạm dừng nghỉ.
Để đảm bảo nhân sự cho công tác tổ chức vận tải, tạo điều kiện thuận lợi để người dân yên tâm đi lại.
Một ca bệnh mới nhất tại làng hoa Vạn Thành, phường 5, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Được xét nghiệm RT-PCR dương tính với SARS-CoV-2 cách đây 3 ngày.
Và đây là F1 của bệnh nhân mang mã số 827466 nên đã được cách ly tập trung từ trước.
như vậy kể từ bảy giờ sáng ngày mười chín tháng mười đến lúc này hai mươi một tháng mười
Chùm ca bệnh làng hoa Vạn Thành, thành phố Đà Lạt không phát sinh thêm trường hợp nào ngoài cộng đồng.
Cũng như trong khu cách ly tập trung.
Chính quyền địa phương đang hy vọng con số 73 ca là con số cuối cùng của chùm ca bệnh.
Sau khi đã truy vết 375 F1, 1.690 F2 và sàng lọc cộng đồng 8.209 người.
Hiện tỉnh Lâm Đồng và thành phố Đà Lạt đang duy trì việc phong tỏa tạm thời làng hoa.
Đồng thời tổ chức tặng quà hỗ trợ cho 130 hộ dân trong vùng phong tỏa.
Nhằm động viên người dân vượt qua khó khăn, góp phần cùng chính quyền và lực lượng y tế làm tốt công tác chống dịch.
Hiện làng hoa Vạn Thành, phường 5 thành phố Đà Lạt là điểm duy nhất thuộc tỉnh Lâm Đồng đang thuộc cấp độ vùng đỏ.
Bắt đầu từ ngày hôm qua, đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh tăng tần suất lên 6 lần.
Cùng với đó, Bộ Giao thông Vận tải cũng quyết định tăng tần suất trên nhiều đường bay nội địa khác.
Theo đó, đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội - Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh - Đà Nẵng và ngược lại.
Sẽ được khai thác với tần suất không quá 6 chuyến hàng ngày, mỗi chiều từ 21 tháng 10 năm 2021.
Đến ngày 14 tháng 11 năm 2021 và không quá 7 chuyến hàng ngày mỗi chiều từ ngày 15 tháng 11 năm 2021.
Đến ngày 30 tháng 11 năm hai nghìn hai mươi.
Các đường bay khác sẽ được khai thác không quá 4 chuyến hàng ngày mỗi chiều.
Trong vòng 15 ngày kể từ ngày áp dụng, Cục Hàng không Việt Nam đánh giá tình hình kiểm soát dịch bệnh.
Tại các địa phương và trên toàn quốc để đề xuất phương án điều chỉnh tần suất khai thác.
Và điều kiện đối với hành khách phù hợp.
Một thông tin đáng chú ý liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19 đó là hiện tại Việt Nam đã tạm thời công nhận.
Hộ chiếu vaccine của 72 quốc gia và vùng lãnh thổ, đồng thời đang trao đổi với gần 80 đối tác khác.
Về công nhận hộ chiếu vaccine của nhau.
Đây là thông tin được người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đưa ra.
Tại cuộc họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Những người mang các loại giấy tờ này có thể sử dụng trực tiếp ở Việt Nam.
Và được giảm thời gian cách ly tập trung xuống còn 7 ngày theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về rút ngắn thời gian cách ly cho những người đã tiêm đủ liều vaccine ngừa covid mười chín.
Hoặc những người đã mắc covid mười chín nhưng đã khỏi bệnh.
Hiện giấy chứng nhận tiêm vaccine của Việt Nam cũng đã được một số nước công nhận.
Và có thể sử dụng để nhập cảnh vào những quốc gia này.
Thưa quý vị, thời hạn cuối cùng để phát gói an sinh hỗ trợ đợt 3 là ngày hôm nay.
Tuy nhiên hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh đang còn hàng trăm ngàn trường hợp khó khăn.
Chưa nhận được tiền hỗ trợ.
Ghi nhận tại một số địa phương cho thấy thì việc chi trả này đang rất chậm tiến độ.
Khiến người dân bức xúc và không khỏi lo ngại sẽ không nhận được khoản tiền hỗ trợ này.
Làm công việc tự do nên suốt hơn 4 tháng giãn cách vừa qua.
Ông Mai Văn Ba và cả gia đình không có việc làm.
Không thu nhập nên cuộc sống lại càng khó khăn.
Đáng nói trong xóm có hơn chục ca dương tính covid mười chín.
Nên suốt tháng 9, gia đình ông phải đóng cửa trong nhà.
Vì vậy ông chỉ mong nhận được gói hỗ trợ để trang trải bữa ăn.
Tuy nhiên đến đầu tháng 10.
Ông chỉ mới nhận được 2 triệu đồng.
Trong khi gia đình có 6 nhân khẩu. Nhà tôi là 6 nhân khẩu, mà hiện giờ là nhà nước chỉ có phát là tôi với đứa con thứ hai tôi thôi. Còn 4 người lại thì nhà nước nói là hết tiền để chờ tiền rót về phát tiếp. Nhưng mà đến đây là cũng gần một tháng rồi, nhưng mà không thấy kêu gọi để phát tiếp nữa. Thứ nhất đó, thứ hai là con tôi hiện giờ là chạy thận là 4 năm nay, gia đình rất là khó khăn. Nên mong chính quyền.
Địa phương là giải quyết sớm. Do phải giãn cách trong thời gian dài.
Nên thực phẩm hoàn toàn phụ thuộc vào chính quyền cơ sở.
Ban điều hành khu phố 1A.
Nhưng việc tiếp tế lương thực cũng chỉ được hai lần trong suốt 3 tháng dịch.
Nhiều người dân gặp khó khăn và càng bức xúc hơn khi tiền trợ cấp đến tay chậm trễ.
Dân phố ở đây không có quan tâm anh em. Trong cái vụ dịch 3 tháng rồi như thế, nói thẳng như thế, nhiều người dân người ta khổ lắm.
Không có cơm mà ăn nữa cơ, nói thẳng như thế.
Rồi lâu lâu á.
Cái ông tổ trưởng ở đây này.
Ông mang cái bó rau ông vứt.
Ông làm như là người ta như con heo á.
Vứt như thế trước cửa người ta thế đó.
Chậm quá trong thời gian mà dịch xảy ra.
Thì nó kéo dài từ tháng 5 tới tháng.
Nhưng bên em thì mới nhận là đầu tháng 10.
Trong quá trình từ tháng 5 đến tháng 9.
Hầu như là bên phường thấy không thấy hỗ trợ về bên kinh phí.
Để cho những người mà lao động như bọn em.
Để mà ở lại để mà trang trải cuộc sống.
Thời hạn để chi trả hỗ trợ cho bà con hoàn cảnh khó khăn.
Bởi dịch Covid-19 đợt 3 được Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
Ấn định đến hết ngày 22 tháng 10, tức là còn hơn một ngày nữa.
Đây chính là điều khiến người dân sợ không còn được nhận tiền hỗ trợ này.
Cũng nghĩ nhiều chứ, cũng làm giấy làm tờ rồi khu phố rồi.
Cũng vô xác nhận nên mình mới có cái tên nhưng mà tới nay chưa phát.
Cũng cầu mà sao cho được phát cho mấy dãy phòng trọ này để cho người ta đỡ khổ.
Theo Phòng Lao động Thương binh và Xã hội quận 12, do đối tượng được hưởng gói hỗ trợ an sinh lần 3 tăng.
Lên rất nhiều. Chỉ tính riêng trên địa bàn quận có gần 610.000 người, chiếm hơn 80% số nhân khẩu thực.
Tế. Vì vậy, công tác chuẩn bị kinh phí chi trả sẽ cần phải có thời gian.
Quận cũng đã có cái chủ động chỉ đạo cho các phường, các phòng chức năng là làm sao là phải đảm bảo.
Cái nguồn kinh phí để cho bà con có thể là nó sẽ chậm nhưng mà không thiếu. Thì hiện nay thì.
Chúng ta cũng còn lại khoảng chừng hơn 30% thôi. Thì cái này thì mong bà con hết sức là thông cảm.
Chia sẻ và bà con yên tâm. Với cái nguồn kinh phí hiện nay rất là lớn, thì do đó thì thành phố cũng.
Như quận có chuyển kinh phí về từng đợt cho phường. Cái là ở địa bàn phường An Phú Đông thì theo.
Cái đợt 1, đợt 3 này nè, theo cái đợt 3 mà xét chưa có bổ sung á, là tổng cộng là 49.755 trường hợp.
Thì cho đó thì hiện nay thì phường đã hỗ trợ được hơn 32.000 rồi, thì nó đạt tỷ lệ khoảng 65%.
Thì số còn lại thì hiện nay đang chờ quận với thành phố chuyển kinh phí về.
Một miếng khi đói bằng một gói khi no. Ngay lúc này là thời điểm người dân đang rơi vào tình cảnh.
Khó khăn nhất bởi liên tục gần 5 tháng mất việc, mất thu nhập. Và khi nới lỏng giãn cách nhưng việc.
Làm và nguồn thu chưa phải có ngay. Vì vậy gói hỗ trợ tới tay người dân sớm ngày nào sẽ giúp.
Vơi bớt gánh nặng kiếm bữa ăn ngày đó. Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội ký.
Quyết định thành lập 12 đoàn kiểm tra việc thực hiện hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao.
Động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19. Theo quyết định này, các đoàn kiểm tra có nhiệm vụ kiểm
Tra tình hình, kết quả và đôn đốc việc thực hiện các nghị quyết của Chính phủ và quyết định của Thủ.
Tướng Chính phủ về thực hiện chính sách an sinh xã hội và hỗ trợ người lao động, người sử dụng lao.
Động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19. 12 đoàn kiểm tra này cũng nắm bắt thực trạng thiếu hụt lao động.
Trong các ngành nghề lĩnh vực, trong các doanh nghiệp khu vực có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
FDI, khu công nghiệp, khu chế xuất, tình hình dịch chuyển lao động ngoài khu công nghiệp, khu chế.
Xuất, lao động tự do, đề xuất các giải pháp khắc phục và phục hồi phát triển thị trường lao động.
Và các kiến nghị. Thời gian các đoàn kiểm tra tiến hành kiểm tra từ ngày 21 tháng 10 cho đến hết ngày 3 tháng 11.